Kính chào quý vị khán giả, mở đầu bản tin 113 online chiều nay, chúng tôi sẽ cập nhật thông tin về diễn biến của dịch Covid-19 trong nước.
Theo thông tin mới nhất, thành phố Hà Nội vừa ghi nhận thêm 2 ca mắc mới trong sáng nay.
Như vậy, hiện Hà Nội đã xác định 3 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại huyện Đông Anh.
Ba trường hợp nghi ngờ đã được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Ngay sau khi xác định ca bệnh dương tính, bệnh nhân số 2911 tại khu Việt Trung, Việt Hùng, Đông Anh.
Ngành y tế đã tiến hành lập chốt và phong tỏa nơi bệnh nhân sinh sống gồm 17 hộ gia đình với 73 người.
Thêm hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là công nhân tại công ty Panasonic và Vico thuộc khu công nghiệp Thăng Long, Hà Nội.
Được biết, công ty Panasonic có 2.800 công nhân và công ty Vico có khoảng 400 công nhân.
Ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội nhấn mạnh.
Thành phố Hà Nội yêu cầu ngay trong chiều nay phải cung cấp đầy đủ danh sách các trường hợp tiếp xúc gần với hai công nhân này.
Để Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hà Nội tiến hành truy vết. Bên cạnh đó, ông Dũng cũng yêu cầu CDC Hà Nội tổ chức xét nghiệm khẩn trương, sau 10 tiếng phải.
tùy theo tình hình ủy ban dân thành phố sẽ quyết định cho ba loại hình dịch vụ trên hoạt động trở lại
Điều kiện để chúng ta truy vết trở lại xem camera thì nó sẽ giúp cho chúng ta khoanh vùng và xử lý thật là tốt sau khi có những cái sự cố bất thường nếu có. Cũng liên quan đến ca bệnh 2910 vừa phát hiện, Thành phố Hồ Chí Minh đã phong tỏa con hẻm tại quận Bình Tân và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng, truy vết những người có nguy cơ nhiễm COVID-19, đồng thời triển khai giám sát chặt những người đã cách ly xong và về địa phương khác sinh sống. Có sự phối hợp hai chiều, có nghĩa là giữa cơ quan quản lý ở nơi cách ly và nơi mà người cách ly được trở về địa phương, thì CDC hai tỉnh là sẽ có sự phối hợp bằng văn bản và qua nhiều kênh. Cái thứ hai là hướng dẫn cho người dân sau khi cách ly thì trở về địa phương thì phải thực hiện khai báo theo quy định. Trong cuộc họp khẩn sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cũng đã chỉ đạo đóng cửa tất cả các quán bar, karaoke, vũ trường kể từ 18 giờ ngày hôm nay. Tùy theo tình hình, Ủy ban nhân dân thành phố sẽ quyết định cho 3 loại hình dịch vụ trên hoạt động trở lại. Riêng các dịch vụ khác, Chủ tịch thành phố chỉ đạo phải tuân thủ các biện pháp.